Bước đầu xác định nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tình cảm ghen tuông của một số thanh niên giữa hai nhóm.
Đã lên mạng xã hội rủ dê, tổ chức tụ tập và hẹn nhau đến khu vực cầu Vạt để giải quyết mâu thuẫn.
Nhà trường, với các cơ quan chính quyền địa phương, cơ sở ban ngành phối hợp cùng với cơ quan công an để mình có cái biện pháp kịp thời giải quyết, ngăn chặn các em xảy ra cái tình trạng như vừa rồi.
Vụ việc đang tiếp tục được công an thành phố Biên Hòa điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng có tham gia hoặc có liên quan đến vụ hỗn chiến trên.
Nhanh chóng đến trình diện cơ quan công an để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Các trường hợp cố tình lẩn trốn, không chấp hành đều được xem xét là tình tiết tăng nặng.
Và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cho vay lãi nặng vượt quá 5 lần mức lãi suất cao nhất do pháp luật quy định.
Với tổng số tiền cho vay gần 22 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Xuân Kiên sinh năm 1985, trú tại phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Về tội cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cụ thể năm 2017, Trần Xuân Kiên mở dịch vụ cầm đồ.
Từ năm 2017 đến ngày 6 tháng 5 năm 2022, Kiên đã thực hiện nhiều đợt cho vay.
Với lãi suất từ 3.000 đồng trên một triệu một ngày đến 10.000 đồng trên một triệu một ngày.
Tổng số tiền cho vay là gần 22 tỷ đồng, tương đương với mức lãi suất cho vay.
Từ 109,5% đến 365% một năm.
Đối với đại đa số khách vay, Kiên đều sử dụng hình thức cho vay tín chấp.
Khi vay tiền, khách phải để lại giấy tờ tùy thân như là căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Giấy viết vay tiền theo mẫu mà Kiên in sẵn mà không cần cầm cố tài sản.
Được biết, Kiên từng có tiền án về tội đánh bạc vào năm 2000.
Mới đây, một cơ sở chuyên sản xuất làm giả các văn bằng, chứng chỉ, giấy tờ các loại.
Với quy mô cực lớn vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông, Hà Nội triệt phá.
Được biết, để thực hiện hành vi trên, đối tượng đã trang bị một dây chuyền thiết bị công nghệ hiện đại.
Gồm có máy in, máy scan, máy photocopy phục vụ cho việc làm giả giấy tờ.
Qua công tác quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông đã phát hiện đối tượng Hà Văn Nghĩa.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú xã Ninh Hải, huyện Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, trú tại phường Phú Lãm.
Quận Hà Đông, Hà Nội. Biểu hiện nghi vấn hoạt động làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại địa bàn phường Mộ Lao, Hà Đông. Khám xét chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ hình dấu.
Của các cơ quan nhà nước, một số trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội thu giữ nhiều phôi căn cước công dân.
Và phôi sổ hộ khẩu cùng một số thiết bị giấy tờ có liên quan khác. Tại cơ quan điều tra, Hà Văn Nghĩa khai nhận.
Đã thực hiện hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức từ tháng 10 năm 2021.
Nghĩa mua các thiết bị máy móc trên rồi làm giả con dấu của các cơ quan nhà nước và liên hệ qua mạng xã hội.
Với các đối tượng có nhu cầu mua để bán các giấy tờ giả trên thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng.
Có một số cái giấy tờ giả thì người ta sẽ đưa mẫu, thì em sẽ lên cái thiết kế lại cái mẫu đấy và vẽ lại con dấu, thì sau đấy là tiến hành in.
họ lấy là tiến hành nhìn đắn
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng phát hiện thêm đối tượng Trần Văn Quán, sinh năm 1993, quê quán huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Quán cho biết, quán biết việc Nghĩa sản xuất giấy tờ giả.
Nhưng vì hám lời nên vẫn đồng ý. Hành vi của Quán đã đồng phạm với Nghĩa trong vai trò giúp sức.
Cơ quan công an nhận định đối tượng Nghĩa hoạt động phạm tội với phương thức thủ đoạn thực hiện rất tinh vi.
Sử dụng công nghệ cao, thực hiện làm giả con dấu, tài liệu của nhiều cơ quan nhà nước để bán cho các nhóm đối tượng.
Thông qua mạng internet thu lợi bất chính.
Chúng tôi cũng có một số cảnh báo đến người dân, đặc biệt là những người đã đang và có cái ý định mua bán cái giấy tờ trôi nổi.
Trên mạng cũng như là trên thị trường, cái hành vi mua giấy tờ giả đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Nếu bị cơ quan công an phát hiện thì sẽ bị xử lý về hành vi sử dụng giấy tờ giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hà Văn Nghĩa và Trần Văn Quán.
Tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lộc Văn Toàn.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiền Phong, xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công.
An huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai là đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phan Láo Lở, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngải Trồ, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai ra.

Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa.
Chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.